Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt tạm giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố 9 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản RIC và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Bắc Giang, hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp 1 và người đánh bạc. Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng là khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Còn tại Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố hai cha con là Võ Thanh Tuấn và Võ Lâm Tài.
Cùng chú tại huyện Bình Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó trên đoạn đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc thôn Đông Thuận, xã Bình Trung.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang hai đối tượng.
Đang nhận thùng hàng từ một xe ô tô. Qua kiểm tra trong thùng hàng là nồi cơm điện có hai túi ma túy đá lớn.
Được giấu kỹ trong đáy nồi. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng liên quan với một số đối tượng khác.
Trong đường dây ma túy này.
Liên tiếp hai vụ tai nạn đã xảy ra vào tối qua ngày 6 tháng 11 trên đường DT 741 đoạn qua ấp 2.
Xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Cụ thể là vào khoảng 21 giờ 15 phút tối.
Võ Văn Hưng chú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe máy lưu thông trong trời mưa.
Trên đường dt 741 thì bất ngờ.
Tông trực diện vào đuôi xe tải lưu thông cùng chiều phía trước. Cú tông mạnh, nam thanh niên tử vong.
Vài phút sau khi lực lượng chức năng đang bảo vệ hiện trường vụ tai nạn thì một nam thanh niên.
Điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều với xe tải, do không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào.
Chiếc xe máy công vụ đang dựng tại hiện trường. Cú tông mạnh đã khiến cho cả hai chiếc xe máy bị văng.
Lên phía trước, nam thanh niên ngã ra đường bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Hình sự công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can về hành vi tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn.
Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm. Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban.
Và Vũ Nhân Tình, hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip. Trên cơ sở thông tin dữ liệu điện tử do cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Phú Thọ cung cấp, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã điều tra xác minh và bước đầu làm.
Rõ từ tháng 5 năm 2016, Lê Quý Ban đã lập tài khoản RIC và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Bắc Giang. Theo thỏa thuận, Ban sẽ được hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền.
Giao dịch mua bán điểm ric với đại lý cấp 1 và người đánh bạc. Ban thuê một số đối tượng trong.
Coi quán internet, trực máy tính và giao dịch với khách hàng có nhu cầu mua bán điểm ric.
Đồng thời tổ chức cho một số đối tượng đánh bạc bằng hình thức mua bán điểm ric, tổng số tiền.
Giao dịch giữa Ban và Thắng là khoảng 89 tỷ đồng, trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng đã tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng.
Tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ. Trước đó tại khu vực thôn Hợp Nhất, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Tỉnh Lạng Sơn, phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh chủ trì phối hợp với đồn.
Biên phòng Tân Thanh đã bắt quả tang nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Son và Lý Văn Hưởng cùng chú tại huyện.
Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, khi đang dẫn hai người phụ nữ theo đường mòn lên biên giới để xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc. Son và Hưởng khai nhận thông qua mối quan hệ quen biết với một người tên là Suối.
Các đối tượng này đã nhận lời đưa hai người phụ nữ từ khu vực Lùng Cáu, xã Tân Mỹ lên biên giới để.
Xuất cảnh sang Trung Quốc với số tiền công là 7 triệu đồng. Khi đang trên đường đi thì bị lực lượng.
Chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định xứ phạt vi phạm.
Hành chính đối với 7 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời cho cam kết không tái phạm.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang.
Trần Văn Tuấn Huy, 21 tuổi, quê thành phố Hà Nội, Hoàng Đình Tùng, 27 tuổi, Kim Thành Long, 21 tuổi.
Lê Dương Hải 21 tuổi, Nguyễn Văn Nam 26 tuổi, Lê Thị Như 26 tuổi, Lê Quốc Bảo 33 tuổi.
Cùng trú ở Đồng Nai, đang sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc inh ỏi tại một căn nhà không số.
Ở tổ 2 khu phố 3, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Qua test nhanh, 7 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy. Công an phường Tân Hiệp đã tiến hành.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong chiều ngày 6 tháng 11 trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe máy và hai xe ô tô, hậu quả làm hai người phụ nữ bị thương nặng.
Khoảng 15 giờ, hai người phụ nữ chở nhau trên xe máy biển số 83M104267 chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ cầu Bình Thuận về cầu vượt Gò Mây.
Khi xe qua trạm thu phí An Sương An Lạc, quận Bình Tân thì xảy ra va chạm với một ô tô 4 chỗ đang dừng đậu bên đường.
Và một ô tô bán tải đang lưu thông cùng chiều.
Hậu quả hai người phụ nữ ngã ra đường bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Ảnh hưởng từ vụ tai nạn liên hoàn này khiến giao thông qua khu vực gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết dịch Covid-19 đang có sự gia tăng.
Về số ca dương tính trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Đến cuối ngày hôm qua, cơ quan y tế địa phương đang khẩn trương lập danh sách.
Lấy mẫu xét nghiệm 9 ổ dịch mới phát hiện.
Chiều ngày 6 tháng 11, ngành chức năng tp Hcm cho biết trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày qua.
Các đơn vị liên quan đã đến thực hiện công tác giám sát thực địa.
Tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với các quận huyện và tỉnh khác.
Có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
Trong ngày, lực lượng phòng chống dịch đã lập danh sách và triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Chín ổ dịch mới phát hiện tại xã Xuân Thế Thượng và xã Bà Điểm.
Hiện công tác thống kê số lượng F theo hộ gia đình, tổ ấp đang được thực hiện.
Để xác định điểm nóng trong địa bàn cũng như kiểm soát diễn tiến dịch trong khu vực.
Trung tâm Y tế dự phòng đang đề nghị địa phương áp dụng quy trình mới.
Trong điều tra và xử lý ổ dịch tại cộng đồng.
Khi ghi nhận một trường hợp dương tính, địa phương phải đánh giá ngay tình hình thực tế.
Để khoanh vùng điều tra xử lý ổ dịch.
Với các F0 cách ly tại nhà sẽ được cấp túi thuốc và túi an sinh.
Trong bản cách ly tại hộ gia đình.
Bên cạnh đó, địa phương đang tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Để đánh giá mức độ dịch, khoanh vùng khu vực liên quan trong phạm vi hẹp nhất.
Tiếp tục cập nhật theo dõi giám sát những điểm nóng.
Và diễn tiến ổ dịch cộng đồng để có biện pháp xử lý phù hợp.
Các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau nhiều lần bị trì hoãn thì vào sáng ngày 6 tháng 11.
Để đưa vào vận hành khai thác nhằm tăng cường kết nối trung chuyển hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa điều chỉnh một số tuyến xe buýt.
Cụ thể các tuyến được điều chỉnh bao gồm xe buýt số 22 nhánh tuyến 22A, số 38 và tuyến buýt số 49.
Số lượng lượt xe, tần suất chạy, thời gian biểu áp dụng tạm thời.
Trong giai đoạn xe buýt hoạt động 50 công suất theo chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải.
Trong đó số lượt xe là 70 lượt một ngày.
Tăng 12 lượt so với chỉ tiêu được Sở Giao thông Vận tải chấp thuận trước đó.
Tần suất 25 đến 30 phút mỗi lượt.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ khi tuyến đường sắt đô thị 2A đi vào hoạt động.
Và trong thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội.
Kiểm tra, giả soát lại lộ trình, cự ly vận hành và các chỉ tiêu kỹ thuật tuyến.
Trong quá trình thực hiện, đảm bảo tính chính xác của khối lượng được nghiệm thu.
Kịp thời báo cáo những phát sinh thay đổi liên quan đến các chỉ tiêu vận hành tuyến trong quá trình thực hiện.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 14 h ngày 4 tháng 11.
Tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã khiến cho ba người tử vong.
Công an huyện Xuân Lộc đã tạm giữ hình sự lái xe tải để tiếp tục điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ô tô tải chở đá do anh Nguyễn Đình Cuông.
Chú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc điều khiển đã xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Văn Hòa.
Quê tại tỉnh Ninh Thuận điều khiển, chở theo anh Thạch Hải, Kim Lâm Trường và Nguyễn Lâm Sang.
Cùng chú tệ xã Xuân Hòa. Sau va chạm mạnh, cả ba người đã tử vong tại chỗ.
Riêng anh Sang đã bị thương nặng. Điều tra ban đầu xác định tài xế Cuông điều khiển xe ô tô tải.
Lấn sang phần đường dành cho xe chạy ngược chiều, tông trực diện vào xe máy. Tài xế Cuông âm tính.
Với chất ma túy và nồng độ cồn, riêng xe tải ben đã hết thời hạn đăng kiểm. Trong khi đó.
Bốn người đi xe máy đều không đội mũ bảo hiểm.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, các hành vi trực tiếp dẫn đến tai nạn.
Đặc biệt là xử lý vi phạm nồng độ cồn là nội dung quan trọng được lực lượng cảnh sát giao thông.
Triển khai ngay sau khi dịch bệnh được kiểm soát. Và tại tỉnh Quảng Nam, khi các cơ sở.
Phục vụ tại chỗ, quán nhậu được mở cửa trở lại, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt.
Gia quân lập lại trật tự an toàn giao thông, qua đó đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Sau 21 giờ đêm, người đàn ông này đang lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Hội An dừng xe kiểm tra. Qua kiểm tra, nồng độ cồn trong máu trên 0,9 mg trên lít.
Mặc dù lực lượng chức năng đã giải thích nhiều lần về lỗi vi phạm, song người này vẫn có nhiều lời lẽ.
Thiếu chuẩn mực với lực lượng làm nhiệm vụ.
Phải mất rất nhiều thời gian, trường hợp vi phạm mới được xử lý.
Khi hàng quán mới mở cửa trở lại, thói quen ăn uống, tụ tập với bạn bè và chuyện rượu bia là không tránh khỏi.
Tuy nhiên đã uống rượu bia thì không được lái xe.
Chỉ sau vài giờ đồng hồ thiết lập tổ công tác trên đường Hai Bà Trưng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hội An đã lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển xe gắn máy và những vụ việc như trên cũng không phải hiếm gặp.
Nguyên nhân các vụ tai nạn giao thông tăng là do ý thức tham gia của người giao thông.
Thứ nhất là đi là không đúng phần đường, làn đường, rồi phóng nhanh vượt ẩu và vượt đèn tín hiệu giao thông.
Không chú ý quan sát, đặc biệt là vi phạm có nồng độ cồn, do đó là dẫn đến tai nạn giao thông.
Thì để đảm bảo tốt được tình hình trật tự an toàn giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông trong thời gian đấy.
Thì công an thành phố Hội An đã huy động lực lượng ra quân.
Lập lệ trật tự an toàn giao thông.
Cao điểm ra quân xử lý, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Quảng Nam tập trung vào hai chuyên đề.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ và vi phạm nồng độ cồn.
Chỉ trong tháng 10 năm 2021, Quảng Nam đã phát hiện 1.167 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt 1.692 trường hợp với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông đã có cái kế hoạch tăng cường.
Lực lượng để tham gia xử lý các vi phạm.
Trên cái vấn đề chung là tập trung vào cái chuyên đề là nồng độ cồn và vi phạm xe quá trọng tải.
Cảnh sát giao thông đã huy động toàn bộ lực lượng để tham gia giao thông để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn của tỉnh.
Và cũng có những chuyển biến rất tốt trong cái vấn đề đó.
Người tham gia giao thông cũng nêu cao được cái tinh thần trách nhiệm khi tham gia giao thông.
Phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát giao thông để hạn chế cái vấn đề gây tai nạn giao thông trên.
Với khẩu hiệu an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi nhà.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông để phòng ngừa và bảo vệ bản thân.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua ngày 6 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Từ 18 h ngày 5 tháng 11 đến 18 h ngày 6 tháng 11, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 93 ca bệnh.
Trong đó 54 ca trong cộng đồng, 39 ca trong khu cách ly và phong tỏa.
Các ca dương tính được phân bố tại 20 trên 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Điểm đáng chú ý trong ngày 6 tháng 11, Hà Nội ghi nhận ổ dịch mới là Yên Xá, Tân Triều.
Với tổng cộng 14 ca nhiễm mới đều từ cộng đồng.
Theo công bố của thành phố Hà Nội, tất cả 30 quận huyện thuộc thành phố đều ở cấp độ 2 về dịch COVID-19.
Với cấp độ xã, phường, thị trấn có 264 địa phương ở cấp độ 2, 3, địa phương cấp độ 3, còn lại ở cấp độ 1.
Ba xã phường ở mức độ dịch 3, nguy cơ cao, màu vàng gồm thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, phường Cống Vị, quận Ba Đình và xã Tiến Thắng, Mê Linh.
Liên tiếp ghi nhận số ca F0 tăng mạnh, vào chiều ngày hôm qua, thành phố Hà Nội đã điều chỉnh phương án cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh chỉ có một số khối lớp tại huyện Ba Vì sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Tại 29 quận huyện thị xã còn lại sẽ tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến đối với các cấp học, bậc học tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo.
Thường xuyên và học sinh mầm non sẽ tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng cao, hai tỉnh Bình Thuận và Sóc Trăng đã cho tái lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trong khi đó thì các tỉnh Bình Phước, An Giang và Bạc Liêu nâng cấp độ phòng dịch.
Cụ thể, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận quyết định từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, thành phố áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4 vùng đỏ.
Từ giờ ngày 7 tháng mười một.
Tái thành lập chốt kiểm soát dịch đặt ở các cửa ngõ thành phố. Huyện Hàm Thuận Bắc cũng nâng cấp độ dịch COVID-19 lên cấp 4.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng yêu cầu người dân hạn chế ra đường.
Tỉnh cũng tái lập 3 chốt kiểm soát ở cửa ngõ giáp Bạc Liêu và quốc lộ 1, đường Quản Lộ Phụng Hiệp và Nam Sông Hậu.
Từ giờ ngày 6 tháng 11, thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long và huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước dừng phục vụ ăn uống tại chỗ.
Chị được phép mang về.
Và tỉnh Hậu Giang cũng quyết định từ 0 giờ ngày 6 tháng 11, người dân không được ra khỏi nhà kể từ 21 giờ cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ và chỉ được bán mang về.
Các tỉnh Bình Phước, Khánh Hòa, An Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu yêu cầu quản lý chặt về người và đến từ các địa phương khác.
Trong đó, tỉnh Bình Phước yêu cầu người đến về địa phương từ vùng dịch cấp độ 2, 3 thuộc thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Phải xuất trình giấy chứng.
Nhận âm tính với SARS cov 2 còn hiệu lực và theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Quý vị thân mến, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã triển khai phần mềm quản lý công dân vùng dịch phạm vi toàn quốc trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đây là phần mềm tương tự như khai báo qua các ứng dụng của Bộ Y tế.
Thế nhưng sẽ bổ sung thêm thông tin về thường trú, lưu trú và tạm trú.
Sau khi đăng nhập đầy đủ thông tin thì hệ thống sẽ cung cấp cho công dân một mã QR code giúp các cơ quan chức năng nhanh chóng khoanh vùng.
Truy vết di chuyển của công dân khi phát hiện ca nhiễm một cách dễ dàng và nhanh chóng, chính xác nhất.
Qua đó sẽ giúp tiết kiệm chi phí trong công tác phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận việc thực hiện quét mã kiểm soát trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận tại một số siêu thị lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đa phần đã chấp hành nghiêm ngặt trong công tác kiểm soát dịch bệnh đối với nhân viên và khách hàng khi hoạt động kinh doanh.
Với nhiều hình thức khai báo như khai báo bằng giấy, khai báo qua mã QR đã niêm yết tại cửa ra vào.
Đặc biệt, các đơn vị này đã cập nhật đầy đủ các ứng dụng do ngành y tế, công an cung cấp.
Lãnh đạo doanh nghiệp đã khai báo, đăng ký các điểm checkpoint, tạo mã của doanh nghiệp để tiện cho khách hàng đến khai báo.
đặc biệt các đơn vị này đã cập nhật đầy đủ các ứng dụng do ngành y tế công an cung cấp

Việc triển khai công tác kiểm soát người ra vào tại các trung tâm thương mại và mua sắm lớn trên địa bàn Hà Nội đã được thực hiện tương đối chuẩn chỉ và đúng nguyên tắc.
Các đơn vị đều coi đây là việc làm sống còn của doanh nghiệp, cùng chung tay bảo vệ một môi trường trong sạch, đẩy lùi dịch bệnh.
Tất cả các cửa hàng, siêu thị, trung tâm mua sắm đều được niêm yết mã QR code tại điểm thích hợp nhất để người dân thuận tiện nhất trong việc khai báo.
Các trung tâm thường xuyên có nhân viên nhắc nhở và hướng dẫn khách hàng khai báo y tế và sử dụng đầy đủ các biện pháp chống dịch.
Nhiều khách hàng rất đồng thuận và đánh giá cao hiệu quả của việc khai báo.
Tôi thấy việc cài đặt cái phần mềm này rất là tiện lợi ạ, và dễ ạ. Và hầu như là bây giờ đến tất cả các siêu thị ở trên thành phố thì đều cài đặt ứng dụng này.
Đa số các đơn vị đã làm rất tốt công tác kiểm soát qua hình thức khai báo y tế bằng việc quét mã QR.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn không ít hàng quán trên địa bàn thành phố bỏ mặc việc làm này.
Nhiều cửa hàng có dán mã QR nhưng nó chỉ như tấm bùa hộ mệnh, tránh cho chủ cửa hàng bị cơ quan chức năng xử phạt.
Chứ không có tác dụng kiểm soát người ra vào như đúng tính chất của nó.
Khách hàng thì bỏ mặc, chủ cửa hàng thì làm ngơ, ai thích thì quét, không thì cũng không sao.
Cho gọi là có thôi. Chứ không có cái kiểu là không, tức là chưa có cái tình trạng là không quét thì tôi không bán hàng cho, hầu như là như thế.
Người ta cũng nhắc thì người ta vẫn nhắc, nhưng mà còn quét hay không là việc của khách hàng. Tôi cũng đã.
Đến rất nhiều các siêu thị tại địa bàn Hà Nội.
Và bên cạnh những người đã thực hiện tốt những cái quét mã.
Cũng còn nhiều những khách mà không thực hiện quét mã QR và cũng không khai báo y tế.
Và hầu như là nhân viên của các siêu thị cũng không.
để ngăn chặn mầm bệnh xâm nhập giữ vững địa bàn an toàn
Mầm bệnh xâm nhập, giữ vững địa bàn an toàn.
Sự nỗ lực, quyết tâm của cấp ủy chính quyền thôi chưa đủ.
Mà rất cần sự chung tay góp sức của toàn thể nhân dân.
Phát huy vai trò chủ thể, bên cạnh việc chấp hành nghiêm quy tắc 5K cộng vaccine.
Thì mỗi người dân hãy nâng cao ý thức, tự giác cài đặt sử dụng.
Và tạo lập thói quen quét mã QR mọi lúc, mọi nơi.
Chỉ còn lại 2 tháng cuối năm để đơn vị chức năng và chủ phương tiện kinh doanh chạy nước rút.
Việc thực hiện chuyển đổi từ biển số trắng sang biển số vàng.
Trước khi bắt đầu xử phạt vào đầu năm 2024.
Những ngày qua, tại đội đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai luôn đông người dân đến làm thủ tục.
2 tuần qua, hàng ngày có khá đông người dân đến làm thủ tục đăng ký chuyển đổi biển số màu vàng.
Cho xe kinh doanh vận tải tại đội đăng ký, quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Để đảm bảo phòng ngừa dịch bệnh Covid-19, đơn vị này đã triển khai nhiều biện pháp.
Như quét mã QR khai báo y tế điện tử, yêu cầu mọi người dân thực hiện quy tắc 5K.
Dịch tạm ổn em mới đi lái được biển số. Đây là quy định của nhà nước mà khi hết năm 2021 là buộc tất cả các xe kinh doanh vận tải đổi vào biển số vàng. Thì giờ tới vô của cơ quan thì thấy cũng tổ chức giữ khoảng cách để phòng ngừa Covid-19 thì cũng rất là tốt.
Cho em đến đây để em đổi biển số vàng qua biển số kinh doanh, từ biển số trắng ra biển số vàng.
Ở đây làm thủ tục cũng nhanh mà bên giao thông cũng nhiệt tình.
Chỉ cho mình những cái hồ sơ gì cần ấy, Khoa cũng làm rất là nhiệt tình.
Theo thông tư 58 của Bộ Công an, phương tiện cơ giới đường bộ kinh doanh vận tải.
Phải đổi sang biển số màu vàng trước cuối năm nay.
Qua hơn 15 tháng triển khai thực hiện việc chuyển đổi.
Đồng Nai đã có hơn 30 xe ô tô đăng ký kinh doanh vận tải được chuyển đổi sang biển số vàng.
Đạt tỷ lệ trên 60.
Hiện hầu hết các doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải đã thực hiện xong việc chuyển đổi này.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Sẽ có chế tài là xử phạt vi phạm với những người mà không đổi biển số vàng.
Theo khoản D điểm 7 điều 30 của Nghị định 100 của Chính phủ. Thì.
Chính vì nhờ cái chế tài đó mà những người dân.
Người ta đến đổi biển số vàng.
Một ngày có thể lên đến 200 đến 300 trường hợp.
Người dân có thể đăng ký qua.
Online.
Qua gửi mail.
Gửi mail để đổi biển số vàng.
Để nên giải quyết một cách nhanh chóng nhất.
Hiện toàn tỉnh Đồng Nai còn khoảng 10 phương tiện kinh doanh.
Chưa thực hiện chuyển đổi biển số theo quy định.
Và tồn động khoảng 6.000 biển số vàng đã được làm xong.
Nhưng người dân chưa tới lấy.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Sẽ tăng cường nhân lực làm việc kể cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Ứng dụng công nghệ thông tin để người dân khai báo thông tin.
Và tiếp nhận tờ khai điện tử, hạn chế đi lại và tập trung đông người.